Ngay sau khi Thường trực Chính phủ họp về việc phân bổ khoảng 10.000 tỷ đồng.
Từ nguồn điều chỉnh giảm nguồn vốn dự kiến bố trí cho các dự án quan trọng quốc gia.
Của kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 2016-2020.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp tục chủ trì họp thường trực chính phủ.
Về vấn đề tín dụng để đầu tư tuyến cao tốc hữu nghị Chi Lăng và Đồng Đăng, Trà Lĩnh.
Đây là hai dự án giao thông quan trọng có tác động không nhỏ đến phát triển kinh tế.
Của nhiều địa phương, nhất là các tỉnh phía Bắc.
Phát biểu tại buổi họp, Thủ tướng đánh giá cao hai tỉnh Lạng Sơn, Cao Bằng.
Về tinh thần dám nghĩ, dám làm, vượt khó, quyết tâm thực hiện các dự án hạ tầng trên.
Coi đây là trục quan trọng để phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Cao Bằng cam kết đóng góp 20%, Lạng Sơn sẵn sàng bỏ ra 545 tỷ đồng.
Đối với dự án cao tốc Hữu Nghị Chi Lăng, Thủ tướng hoan nghênh các ngân hàng.
Đã vào cuộc tích cực, Thủ tướng khẳng định chính phủ tiếp tục tìm cách hỗ trợ dự án.
Đồng thời đề nghị xử lý rứt điểm vấn đề tài chính cho dự án.
Đối với dự án cao tốc Đồng Đăng Trà Lĩnh, Thủ tướng đề nghị tập trung lập phương án tiền khả thi.
Làm rõ phương án tài chính cho dự án, xác định rõ nguồn vốn từ nhà nước là bao nhiêu.
Từ các nhà đầu tư là bao nhiêu? Thủ tướng đề nghị các bộ ngành liên quan tìm các nguồn vốn khác nhau.
Như vốn ODA cho dự án. Bộ Giao thông Vận tải quan tâm thúc đẩy dự án.
Tuyến cao tốc Hữu Nghị Chi Lăng chính là huyết mạch của hành lang kinh tế Nam Ninh.
Trung Quốc, Lạng Sơn, Hải Phòng, Quảng Ninh. Đường từ Hà Nội đến Cao Bằng hiện dài 280 km.
Ô tô di chuyển mất từ 5,5 đến 6 giờ. Sau khi các tuyến cao tốc Bắc Giang, Lạng Sơn.
Hữu Nghị Chi Lăng, Đồng Đăng Trà Lĩnh hoàn thành, thời gian di chuyển sẽ rút ngắn xuống.
Còn từ 2 đến 2,5 giờ.